Thưa quý vị, hiện nay tình trạng lộ lọt dữ liệu cá nhân diễn ra khá phổ biến và để lại nhiều hậu quả.
Trước thực tế này, tháng 4 vừa qua, Chính phủ đã ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đây được coi là một giải pháp hiệu quả để đảm bảo an ninh an toàn cho dữ liệu cá nhân.
Tháng 4 năm 2023, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã nhận được một số đơn trình báo của người dân.
Về việc thông tin cá nhân bị các đối tượng của tổ chức khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời sử dụng.
Để đăng ký cái gọi là chương trình trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa.
Người dân rất lo sợ và bức xúc khi mình bị ghi tên là thành viên của tổ chức khủng bố.
Và đây chỉ là một trong những hệ quả của việc thiếu cẩn trọng để lộ lọt thông tin cá nhân của người dân trên mạng Internet.
Việc lộ dữ liệu thông tin cá nhân hiện nay là phổ biến.
Và cái việc đấy gây ra rất nhiều hệ lụy.
Người bị lộ lọt cái dữ liệu và thông tin cá nhân, tội phạm khi sử dụng cái dữ liệu bị lộ lọt ra ngoài.
Thì họ thứ nhất có thể dùng để đăng ký doanh nghiệp, thứ hai là đăng ký mã số thuế cá nhân, thứ ba đăng ký tài khoản.
Ngoài ra thì những hình ảnh bị lộ lọt còn được sử dụng trên mạng như là một thông tin để bôi nhọ.
Để đưa tin giả làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cái người.
Ví dụ như bây giờ tôi tìm danh sách những người đang ở một khu chung cư nào đó hoặc danh sách những người sở hữu xe hơi chẳng hạn ở Hà Nội.
Thì ngay lập tức là sẽ có rất nhiều những cái trang mạng, những cái quảng cáo rao bán những cái thông tin như vậy.
Và những người mà tiến hành mua những thông tin như vậy là sẽ sử dụng những cái thông tin cá nhân đó vào những mục đích xấu.
Ví dụ như là gọi điện làm phiền hoặc nhắn tin để quảng cáo, hoặc là thậm chí như thời gian vừa qua.
Thì đã xảy ra những sự vụ là những cái thông tin, những cái danh tính đấy được sử dụng để làm những cái việc xấu ở trên mạng.
Ảnh hưởng đến chính bản thân những người sở hữu những thông tin như vậy.
Và tình trạng này thì cũng đã tiếp diễn một thời gian dài và có những cái biến tướng dưới các hình dạng khác nhau.
Trước những hậu quả nghiêm trọng có thể xảy ra từ việc các đối tượng tội phạm lợi dụng sơ hở.
Các thông tin cá nhân bị lộ lọt của người dân, mới đây Chính phủ đã ban hành nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân, gồm 4 chương, 44 điều.
Theo luật sư Nguyễn Tiến Thủy và nhiều chuyên gia an ninh mạng.
Nghị định này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong bối cảnh hiện nay. Nghị định quy định rất chi tiết về các dữ liệu cá nhân của chúng ta. Phạm vi bảo vệ của nghị định cũng rất rộng. Và đây cũng là cái điều mong mỏi của tất cả các cá nhân, các công dân Việt Nam hiện nay. Nó sẽ là hành lang pháp lý cho cái chuyện mà có những cái chế tài xử lý những.
Vi vi phạm về bảo vệ dữ liệu cá nhân một cách rõ ràng hơn và nghiêm minh hơn.
Và đồng thời thì nó cũng sẽ quy định rõ trách nhiệm bảo vệ những cái thông tin cá nhân của những đơn vị chủ quản.
Trong việc lưu trữ, xử lý những cái dữ liệu mà có chứa thông tin cá nhân.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ hiện nay.
Nguồn dữ liệu cá nhân được coi là một nguồn tài liệu lớn trên không gian mạng.
Và Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Được kỳ vọng là một giải pháp hiệu quả để đảm bảo an toàn cho nguồn tài nguyên đó.
Huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định là trung tâm vùng giáo của giáo phận Bùi Chu.
Toàn huyện có 78 xứ họ đạo với khoảng trên 6 vạn giáo dân.
Đảm bảo an ninh vùng Công giáo.
Lực lượng công an chính quy đã nỗ lực bám địa bàn, là chỗ dựa tin cậy của quần chúng nhân dân.
Nhất là đồng bào Công giáo.
Xuân Phương với hơn 75% dân số là đồng bào Công giáo.
Với phương châm an ninh chủ động.
Công an xã đã nắm tình hình, quản lý chặt địa bàn, đối tượng.
Để không xảy ra những tình huống bị động bất ngờ.
Đồng thời xác định công tác phối hợp với những người có uy tín trong hội đồng giáo xứ.
Để họ đồng thuận cùng đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới bà con giáo dân.
Sống kính Chúa, yêu nước.
Bắt giữ. Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông làm 14 người tử vong và 17 người bị thương. Đây là tình hình giao thông trong ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ. Theo thống kê.
Của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, 3 ngày nghỉ lễ trước đó, tình hình giao thông cả nước đã có nhiều chuyển biến tích cực. Đây là một tín hiệu đáng mừng. Cụ thể như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng đến với.

đã phát hiện xử lý trên chín bảy trăm linh trường hợp vi phạm phạt tiền hơn hai mươi một tỷ đồng
tạm giữ gần hai trăm linh xe ô tô hơn bốn bốn trăm linh xe mô tô hai mươi tám phương tiện khác
Nước xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông, làm 83 người thương vong. Các vụ tai nạn giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ. Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương qua tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã phát hiện xử lý trên 9.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 21 tỷ đồng, tạm giữ gần 200 xe ô tô, hơn 4.
400 xe mô tô, 28 phương tiện khác, tước hơn 2.000 giấy phép lái xe các loại, kiểm tra xử lý hơn 9.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Chúng tôi vẫn tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là những cái hành vi mà có nguy cơ cao tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông.
Chủ động nhiều phương án tuần tra kiểm soát cũng như là phân làn, phân luồng.
Điều tiết giao thông từ xa, từ sớm, nhất là trên các tuyến đường ra vào các thành phố lớn.
Các địa điểm tham quan du lịch, nơi tập trung đông người.
Theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong 3 ngày nghỉ lễ đầu tiên, số người chết do tai nạn giao thông giảm 6 người so với 3 ngày nghỉ lễ năm ngoái.
Còn tính rộng ra, 4 tháng từ đầu năm đến nay, so với cùng kỳ năm ngoái.
Số vụ tai nạn giao thông giảm 662 vụ, tương đương 17,4%.
Giảm 407 người tử vong, tương đương 17,68% và giảm 257 người bị thương, tương đương 10.
6%.
hình giao thông trong bản thân
Nghỉ lễ thì cũng đã được đảm bảo.
Giao thông thuận tiện cho người dân đi lại hoạt động cũng như vui chơi.
Và đặc biệt là tai nạn giao thông thì cũng đã trở hướng rất là tốt.
Mà số người thương tử vong do giao thông đã giảm được 6 người so với năm 3 ngày đầu năm 2022.
So với cùng kỳ năm trước, nhiều con số về tai nạn giao thông đã giảm một cách đáng kể.
Điều này có được là nhờ sự chủ động rất cao của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Trong đó việc xử lý nghiêm những vi phạm về nồng độ cồn.
Được nhiều người dân đồng tình ủng hộ.
Đây cũng được xem là một trong những yếu tố tác động tích cực.
Tạo ra những số liệu khả quan về tình hình an toàn giao thông những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Tuyến quốc lộ huyết mạch 1A qua tỉnh Ninh Bình.
Hàng ngày có hàng vạn lượt xe lưu thông qua lại.
Trong dịp nghỉ lễ, lượng xe khách đặc biệt tăng cao.
Để phát hiện và phòng ngừa những nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông quản lý trên địa bàn đã có nhiều biện pháp đồng bộ từ sớm.
Trong đó, tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy đối với tài xế xe khách được chú trọng. Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 một năm thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng kế hoạch phòng.
Chống ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 1A, tập trung tối đa lực lượng phương tiện đảm bảo tuần tra kiểm soát trên tuyến, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân và du khách đi qua địa bàn. Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì tập trung.
Những lỗi mà nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là lỗi về tốc độ, lỗi về nồng độ cồn, chất ma túy, về tải trọng.
Là địa bàn trọng điểm về du lịch của miền Trung.
Trong dịp này, tỉnh Quảng Nam cũng đón lượng lớn du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí nhiều tổ công tác.
Tổ chức nhiều tổ tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ.
Trên các tuyến giao thông quan trọng, điều tiết giao thông, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt chú trọng dừng xe kiểm tra vi phạm nồng độ cồn đối với các lái xe ô tô và mô tô.
Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn thì xác định đây là cái hành vi tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Nên trong thời gian qua là phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt.
Có cái đội trạm là xử lý nghiêm, kiên quyết, đồng thời là tuyên truyền.
Về cái hoạt động xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để người dân thấy và từ đó nâng cao ý thức chấp hành.
Xác định rượu bia là một cái vi phạm nghiêm trọng và dẫn tới tai nạn giao thông.
Và lực lượng cảnh giao thông đã thực hiện cái này thường xuyên liên tục.
Và đặc biệt trong ngày nghỉ lễ thì lãnh đạo Bộ Công an, Cục Truyền thông.
Cũng như công an các đơn vị địa phương cũng đã chỉ đạo rất quyết liệt cái này.
Đây coi đây là một trong những cái lỗi vi phạm cần được tập trung để kiểm soát và xử lý.
Đây là một, nếu chúng ta làm tốt thì nó sẽ phòng ngừa được cái tai nạn giao thông.
Và trên chúng tôi thấy thì các cái vi phạm hiện nay mà liên quan đến rượu bia thì đã giảm đáng kể.
Và đây cũng là một cái nguyên nhân rất quan trọng là góp phần vào cái tình hình giao thông.
Nó được ổn định và người dân đi lại nó cũng an toàn hơn.
Một trong những cách làm mới của lực lượng cảnh sát giao thông trong dịp nghỉ lễ lần này.
Đó là sử dụng flycam.
Tại các khu vực cửa ngõ thành phố lớn để nắm bắt và dự báo tình hình.
Từ đó có các biện pháp phân luồng giao thông, tránh ủn tắc.
Ngoài ra, về góc độ thông tin tuyên truyền đến người dân thì cảnh sát giao thông ở nhiều địa phương.
Đã áp dụng tốt các ứng dụng mạng xã hội để lan tỏa những thông tin về tình hình giao thông.
Nhắc nhở người dân nâng cao ý thức chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Để duy trì và bảo đảm tình hình an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng tại nhiều địa phương đã mở nhiều kênh tiếp nhận phản ánh của người dân.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trong dịp nghỉ lễ lần này.
Cũng tiếp nhận nhiều thông tin có giá trị từ phía người dân.
Góp phần xử lý kịp thời các vấn đề về giao thông tại nhiều địa bàn.
Việc người dân gửi tài liệu là hình ảnh hoặc ghi hình các lỗi vi phạm.
Cũng là một kênh để lực lượng cảnh sát giao thông xem xét xử lý vi phạm.
Để nâng cao hơn nữa công tác xử lý vi phạm.
Thì người dân khi phát hiện vi phạm cũng có thể gửi tài liệu, hình ảnh.
Cho lực lượng cảnh sát giao thông để xác minh và xử lý.
Với những cái người vi phạm mà không tuân thủ.
Thậm chí là cản trở chống đối lực lượng chức năng.
Tất cả những hành vi đó đều là những hành vi vi phạm pháp luật và bị xử lý nghiêm minh.
Và áp dụng cái mức xử phạt hành chính cao nhất.
Và thậm chí là có thể truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Dự báo trong những ngày cuối của kỳ nghỉ lễ năm nay.
Nhu cầu di chuyển của người dân về thủ đô và các thành phố lớn sẽ tăng vọt.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân.
Cần thường xuyên cập nhật tin tức về tình hình giao thông.
Và tuân thủ nghiêm theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Để việc di chuyển, đi lại được thuận tiện và an toàn.
Với sự quyết tâm đồng bộ của lực lượng chức năng.
Có thể thấy các con số về tình hình an toàn giao thông.
Trong những ngày nghỉ lễ vừa qua là tương đối khả quan.
Ngoài dự báo, nắm bắt tình hình.
Và công tác chuẩn bị kỹ lưỡng từ sớm.
Thì việc tăng cường xử lý mạnh tay lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Cũng là một trong những yếu tố tạo ra những chuyển biến tích cực như vậy.
Đến đây tôi xin được dừng phần trình bày của mình.
Chúc quý vị và các bạn luôn có những hành trình an toàn trên mọi nẻo đường.
xin chào và hẹn gặp lại trong tiểu mục an toàn giao thông tuần sau